Công an tỉnh Điện Biên cho biết đã phối hợp cùng với các đơn vị liên quan bắt giữ một đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm của Công an tỉnh Điện Biên.
Từ tháng 12 năm 2014 về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, sau 10 năm lẩn trốn tại Lào cùng nhiều vũ khí nóng.
Đối tượng là Cứ An Nính, sau khi sang Lào đổi tên thành Thong Đi Thò, sinh năm 1980.
Trước khi trốn thì có hộ khẩu thường trú tại bản Lọng Háy, xã Mường Phăng, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Đối tượng bị bắt tại bản Sỉ Đa, cụm bản Sốt Hùn, huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì của Lào.
Thu giữ 3 khẩu súng, 2 khẩu súng đã lên nòng, 97 viên đạn súng tự chế và nhiều bi sắt, thuốc súng tự chế.